Mời quý vị cùng đến với những thông tin về dịch bệnh COVID-19 trong vòng 5 ngày từ 14 giờ cho đến cuối giờ chiều ngày.
Từ ngày 14 cho đến cuối giờ chiều ngày hôm qua, ngày 18 tháng 6, Nghệ An đã có 20 ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Tập trung chủ yếu ở thành phố Vinh và Diễn Châu, trong đó có nhiều ca chưa rõ nguồn lây.
Và trước diễn biến rất phức tạp của dịch bệnh, tỉnh Nghệ An đã quyết định cách ly xã hội toàn thành phố Vinh.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 19 tháng 6.
Theo đó, giao công an thành phố Vinh lập các điểm chốt cửa ngõ ra vào thành phố.
Ngoài việc xét nghiệm cho F1, giao ngành y tế thực hiện xét nghiệm rà soát đối với tất cả các hộ dân.
Theo phương thức test nhanh cho mỗi hộ một người, tối đa trong vòng 2 ngày phải tiến hành xong.
Tập trung xử lý sớm địa bàn, xét nghiệm ngay trong đêm tối với các hộ trong bán kính 300 m.
Khu vực đường Hà Huy Tập, Phạm Đình Toái.
Thiết lập bệnh viện giã chiến giao cho Hưng Nguyên.
Triển khai trên cơ sở chỉ đạo của Sở Y tế.
Tỉnh phải đảm bảo toàn bộ nguồn lực tài chính, quan tâm điều kiện làm việc ở tuyến đầu chống dịch.
Sức khỏe, an toàn phòng chống dịch, đặc biệt là đối với đội ngũ y tế cần phải có chỗ ăn ở tập trung.
Riêng huyện Diễn Châu vẫn phải thực hiện cách ly theo chỉ thị 16 đối với 6 xã, giãn cách theo chỉ thị 15.